Trên thực tế, người dân khi phát hiện trộm đột nhập đều cho rằng nếu mình không đánh trộm thì sẽ bị trộm đánh mình.